Vào khoảng 20 giờ ngày hôm qua, 27 tháng 6, một ngọn lửa đã bùng lên từ căn hộ tầng 12 của trung cư nằm trên đường số 10, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Nghe báo động, hàng trăm cư dân hoảng loạn tháo chạy ra đường.
Lửa cháy lớn đã tạo thành một cột khói đen bay sang các căn hộ bên cạnh.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tp Thủ Đức đã huy động nhiều phương tiện, cán bộ chiến sĩ và xe thang tới hiện trường.
Khoảng 30 phút sau ngọn lửa được khống chế, rất may không có thương vong về người, nhưng ngọn lửa đã thiêu dụi nhiều tài sản.
Nguyên nhân hỏa hoạn đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.